Kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của vùng áp thấp phía Tây cộng thêm với hiệu ứng nén rãnh áp thấp bởi khối khí lạnh ở phía Bắc.
Nên ngày hôm nay, nắng nóng tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn diễn ra gay gắt.
Tuy nhiên từ ngày mai nền nhiệt sẽ giảm nhanh bởi trong đêm nay không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến nước ta.
Gây mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi sẽ có mưa vừa mưa to, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, không khí lạnh cũng khiến cho mưa rông tăng lên diện giải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Tuy lượng mưa không quá lớn nhưng cũng giúp cho nền nhiệt trên khu vực giảm đáng kể.
Nắng nóng chỉ còn xuất hiện vài nơi tại các tỉnh Tây Bắc.
Ở miền Trung trong ngày hôm nay vẫn có nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiều điểm trên 40 độ.
Nhưng từ ngày mai, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nền nhiệt sẽ giảm đáng kể.
Trưa chiều chỉ giao động từ 32 đến 35 độ, còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng cũng bớt gai gắt khi mức nhiệt độ cao nhất chỉ giao động xung quanh ngưỡng là 39 độ.
Nhưng sau đó từ ngày mùng 3, các tỉnh Bắc Trung Bộ có xu hướng tăng nhiệt trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới, nắng nóng gay gắt vẫn tiếp tục duy trì.
Với nhiệt độ cao nhất giao động ở xung quanh ngưỡng là 37 38 độ.
Nắng nóng kéo dài nhiều ngày nên người dân cần chủ động bổ sung đầy đủ.
Vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Ở vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới, về chiều tối vẫn có mưa rông với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Còn ban ngày tại đây tiếp tục có nắng nóng với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với mức nhiệt độ dao động.
Từ 25 đến 39 độ, có nơi miền Đông Nam Bộ còn vượt ngưỡng 39 độ.
Về chiều tối tại đây cũng có mưa rông vài nơi.
Tuy lượng mưa không nhiều và kết thúc nhanh nhưng vẫn cần đề phòng với lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.